Đáng chú ý đó chính là việc xét tuyển vào các trường khối Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay, các học viện trường Đại học Công an Nhân dân đã công bố điểm sàn xét tuyển năm 2020.
Theo đó, điểm sàn xét tuyển năm 2018 của các trường Công an Nhân dân là 17,75 điểm.
Trong đó mỗi môn thuộc tổ hợp xếp điểm phải từ 5 điểm trở lên.
Về thời gian tổ chức xét tuyển, thực hiện theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sau khi kết thúc điều chỉnh nguyện vọng.
Các học viện trường Công an Nhân dân sẽ nhận dữ liệu nguyện vọng.
Thí sinh từ cổng thông tin tuyển sinh Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các học viện trường Đại học Công an Nhân dân tổ chức xét tuyển.
Báo cáo cơ quan quản lý của bộ và sẽ tổ chức công bố điểm trúng tuyển.
Từ ngày ba đến ngày năm tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Dữ liệu xét tuyển của các học viện trường Đại học Công an Nhân dân.
Là dữ liệu nhận từ cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Gồm dữ liệu mã trường, mã ngành, mã tổ hợp, điểm từng môn.
Riêng dữ liệu về khu vực, đối tượng ưu tiên của thí sinh được lấy theo dữ liệu của Bộ Công an.
Sau khi đã được công an các địa phương đơn vị và các trường công an nhân dân tổ chức kiểm dò kỹ.
Về tiêu chí phụ, trong trường hợp số lượng thí sinh cùng với một mức điểm xét tuyển.
Nếu lấy hết sẽ vượt chỉ tiêu phân bổ thì xét trúng tuyển theo thứ tự như sau.
Thứ nhất, xét thí sinh có tổng điểm 3 môn, không tính điểm ưu tiên đối tượng, khu vực, điểm thưởng.
Làm tròn đến hai chữ số thập phân, lấy từ cao xuống thấp cho đủ chỉ tiêu.
Thứ hai, nếu vẫn vượt chỉ tiêu thì xét thí sinh có điểm môn toán học cao hơn đối với thí sinh dự tuyển tổ hợp.
Toán học, vật lý, hóa học, toán học, vật lý, tiếng Anh.
Xét thí sinh có điểm môn ngữ văn cao hơn đối với thí sinh dự tuyển tổ hợp toán học, ngữ văn, lịch sử.
Xét thí sinh có điểm môn Anh văn cao hơn với số thí sinh dự tuyển tổ hợp toán học, ngữ văn, tiếng Anh.
Xét thí sinh có điểm môn sinh học cao hơn.
Đối với thí sinh dự tuyển tổ hợp toán học, hóa học và sinh học.
Sau khi có kết quả trúng tuyển được phê duyệt, các trường công bố số báo danh thí sinh trúng tuyển trên mạng.
Trên trang thông tin điện tử của trường và thông báo bằng văn bản đến công an các địa phương đơn vị.
Thí sinh xác nhận nguyện vọng nhập học bằng cách nộp bản chính giấy chứng nhận kết quả.
Trong thời hạn quy định cho công an địa phương đơn vị nơi sơ tuyển từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 8 năm 2018.
Công an địa phương đơn vị nơi sơ tuyển giữ bản chính giấy chứng nhận kết quả thi.
Để đưa vào hồ sơ nhập học, không phải gửi ngay cho các trường Công an Nhân dân.
Thông báo cho các trường Công an Nhân dân.
Các học viện trường Đại học Công an Nhân dân sẽ cập nhật thông tin thí sinh xác nhận nhập học.
Lên cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 8 năm 2018.